Cùng với nhiệm vụ chăm lo Tết cho cán bộ chiến sĩ và những người có công trên địa bàn.
Các đơn vị thuộc Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai nghiêm kế hoạch tuần tra.
Canh gác, trực chiến, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Với phương châm Tết an toàn, sẵn sàng chiến đấu cao.
Tiếng còi báo động thổi liên hồi.
Từ trong doanh trại, các chiến sĩ Trung đoàn Gia Định, Bộ Tư lệnh Tp hcm.
Hối hả mang theo các trang bị cơ động ra vị trí quy định theo phương án tác chiến.
Từ hành động của chỉ huy các cấp đến từng chiến sĩ đều nhịp nhàng, khẩn trương.
Chỉ trong thời gian ngắn, đội hình chiến đấu của tiểu đoàn đã sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ.
Xử lý tình huống giả định, phối hợp giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn.
Chúng tôi tập trung quán triệt giáo dục để cho cán bộ, chiến sĩ nâng cao cái nhận thức.
Trách nhiệm và xác định tốt cái quyết tâm trong thực hiện cái nhiệm vụ sẵn sàng chiến đấu.
Chúng tôi triển khai cho xây dựng đầy đủ hệ thống kế hoạch, văn kiện sẵn sàng chiến đấu ở các cấp.
Chúng tôi duy trì nghiêm túc cái chế độ nề nếp, trực chỉ huy, trực ban, trực phân đội, sẵn sàng chiến đấu.
Và tổ chức luyện tập thuần thục các phương án chiến đấu bảo vệ đơn vị.
Nhất là phương án chiến đấu bảo vệ các mục tiêu được giao.
Ở Trung đoàn Gia Định, quân số bảo đảm 100%, các tiểu đoàn đã thành lập các ca trực có đủ thành phần, lực lượng.
Thời gian cao điểm bắt đầu từ ngày
Tháng 1, tức 29 Tết, tất cả các bộ phận triển khai trực tại vị trí chiến đấu 24 trên 24 giờ.
Các cơ quan đơn vị còn lại cắt cử 50% quân số trực ban, canh gác, làm nhiệm vụ thường xuyên.
Lúc đầu vợ cũng buồn, thì thời gian xa gia đình thì đặc biệt là Tết truyền thống dân tộc.
Thì người vợ lúc nào cũng muốn có người chồng bên cạnh.
Nhưng mà chúng tôi là người lính thực hiện nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Thì cũng động viên vợ và vợ cũng xác định rõ tư tưởng.
Cũng an tâm, cũng động viên tôi.
Là có.
Gắng công tác và hoàn thành tốt cái nhiệm vụ cấp trên giao phó.
Tết Canh Tý năm 2020 ấm nồng trong không gian rực rỡ sắc hoa kết tinh của đất trời.
Nắng gió và tâm hồn mọi người, càng tiếp thêm động lực để cán bộ.
Chiến sĩ Trung đoàn Gia Định hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Vững tin bước sang năm mới, giành nhiều thắng lợi.